Tại km số 13 528 tuyến đường cao tốc kết nối cao tốc Nội Bài Lào Cai đến khu du lịch quốc gia Sapa.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai và Công ty Cổ phần Đầu tư BOT Lào Cai Sapa đã khởi công xây dựng cầu Móng Xến.
Đây là cây cầu đầu tiên có ý nghĩa rất quan trọng trên tuyến đường cao tốc này.
Cầu Móng Xến được xây dựng bằng bê tông cốt thép, mặt cầu rộng 14 mét, bao gồm 4 làn xe.
Cầu có chiều dài hơn 610 mét với 5 nhịp liên tục, được thi công bằng phương pháp dầm hộp đúc hẫng cân bằng.
Đặc biệt cây cầu này có trụ cầu cao đến 83 mét, là một trong những trụ cầu cao nhất cả nước. Tỉnh lộ 155 đã được chính thức bắt đầu.
Tổng vốn đầu tư xây dựng cầu là 450 tỷ đồng, dự kiến đến cuối năm 2020 sẽ hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Việc đầu tư xây dựng đoạn đường cao tốc Lào Cai Sapa theo hình thức đối tác công tư.
Loại hợp đồng bot là phù hợp với chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Tiếp tục huy động thêm các nguồn vốn ngoài ngân sách đầu tư bằng hình thức xã hội hóa.
Đặc biệt, tại cao tốc này, nhà đầu tư sẽ đặt trạm thu phí tại vị trí phù hợp, bảo đảm cho người dân được quyền lựa chọn đường đi.